Ngày qua, các đơn vị quân đội tại tỉnh Khánh Hòa tiếp tục nhường doanh trại của mình.
Để đón tiếp các công dân từ vùng dịch trở về, thực hiện cách ly 14 ngày theo quy định.
Tại đây thì tổ chức các hoạt động thể thao tạo không khí thân thiện, thoải mái.
Còn chăm lo cho công dân từng bữa ăn, giấc ngủ trong những ngày cách xa gia đình.
Sự nhiệt tình và chú đáo của lực lượng quân đội Việt Nam đã lắng đọng nhiều ấn tượng đẹp trong mỗi kiều bào.
Tại các khu cách ly tập trung của Bệnh viện Nhiệt đới, Bộ Chỉ huy Quân sự Sư đoàn 377 Quân chủng Phòng không Không quân tại Khánh Hòa.
Đã đón gần 500 công dân Việt Nam trở về từ hai nước là Australia và Nhật Bản qua cảng hàng không quốc tế Cam Ranh. Tổ chức thăm khám ngày hai lần, phục vụ cơm nước rồi các cái nhu yếu.
Nhu cầu tối thiểu cho đồng bào. Chúng tôi đã tổ chức tuyên truyền về quy chế của nơi cách ly tập trung, rồi phổ biến tiêu chuẩn chế độ mà đồng bào được hưởng, rồi phổ biến cái lịch thời gian.
Thời gian thăm khám, thời gian thể dục thể thao, sẵn sàng triển khai nơi tiếp nhận tiếp theo.
Và sẵn sàng đón tiếp 300 công dân từ nước ngoài về, đảm bảo an toàn tuyệt đối và chấp hành đúng theo cái quy định pháp luật của nhà nước.
Ngoài bảo đảm một cách tốt nhất cơ sở vật chất khu cách ly trong doanh trại.
Các bếp ăn quân đội đã ngày đêm sẵn sàng phục vụ cho các công dân, bảo đảm chất dinh dưỡng và an toàn vệ sinh thực phẩm.
Sự nhiệt tình và chu đáo đã để lại ấn tượng đẹp trong nhiều công dân. Và hai cháu nhỏ đã được vào đây được gần một tuần. Thì nói chung là rất là khác với sự tưởng tượng của tôi, mọi thứ ở đây quá tốt. Đặc biệt là rất thương các cái anh, các cái em bộ đội phải nhường cái cơ sở vật chất cho chúng tôi và phải ra lán trại. Cuộc sống ở đây thì quá tốt đi. Một ngày ba bữa cơm và cũng biết là các anh em rất là cố gắng hết sức để.
Những ngày tới, Sư đoàn 377 sẽ tiếp tục tiếp nhận thêm khoảng 300 công dân tới cách ly.
Đơn vị đã chuẩn bị sẵn sàng các phương án củng cố mua sắm các trang thiết bị y tế cần thiết để quân số khỏe.
Và bảo đảm tốt cho những người dân cách ly với tinh thần chống dịch là nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu.